Trong 8 tháng đầu năm 2020, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội đã phát hiện hơn 13.600 cơ sở còn tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy, ra quyết định xử phạt hơn 2.000 trường hợp.
Đây là thông tin được Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội.

cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ hà nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí thành ủy hà nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí thành ủy hà nội